Nằm trong chương trình giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản lần thứ 16 tại làng lụa Hội An.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An phối hợp với công ty cổ phần tơ lụa Quảng Nam.
Đã tổ chức khai mạc sự kiện giao lưu trưng bày sản phẩm tơ lụa thổ cẩm truyền thống.
Festival Văn hóa Tơ lụa Thổ cẩm Việt Nam năm 2019 diễn ra từ ngày bảy đến ngày chín tháng 8.
Với sự tham gia của 80 nghệ nhân trong cả nước.
Ngoài việc tôn vinh và khơi dậy sự phát triển của nghề tơ lụa truyền thống Việt Nam.
Festival năm nay hướng đến mục tiêu mới như nhìn lại toàn cảnh sự phát triển của nghề tơ lụa Việt Nam.
Và sự hiện đại của ngành sản xuất tơ lụa thế giới ở các trung tâm sản xuất lớn như Trung Quốc, Nhật Bản.
Để tìm ra con đường hợp tác và phát triển.
Qua đó khẳng định thổ cẩm Việt Nam cần dựa vào du lịch, tạo ra không gian văn hóa thổ cẩm ở các vùng núi.
Các khu du lịch để thu hút khách, kết nối các nhà thiết kế đến hợp tác với đồng bào miền núi.